Hôm nay mùng 6 tháng 10, nhân kỷ niệm 65 năm giải phóng thủ đô, đã diễn ra buổi tái hiện lễ trao cờ lịch sử tại sân Đoan Môn, khu di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Nơi mà cách đây 65 năm đã diễn ra lễ chào cờ đầu tiên của Hà Nội sau ngày giải phóng.
Năm trước, ngày 10 tháng 10 năm 1954, sau 9 năm kháng chiến, từ Nam Cửa Ô, từng đoàn quân bộ đội Cụ Hồ trở về giải phóng thủ đô trong sự đón chào của người dân Hà Nội.
Giờ ngày 10 tháng 10 năm 1954, có một buổi lễ đặc biệt diễn ra ngay sân Đoan Môn, Hoàng thành Thăng Long, khi đó gọi là sân Cột Cờ.
Đó chính là lễ chào cờ lịch sử đầu tiên trong ngày Hà Nội được giải phóng.
Lễ chào cờ do Ủy ban Quân chính thành phố tổ chức với sự có mặt của các đơn vị quân đội tham gia tiếp quản thủ đô và hàng vạn đồng bào.
Cờ đỏ sao vàng phấp phới tung bay trên đỉnh cột cờ cổ kính. Cả Hà Nội tưng bừng hân hoan trong niềm vui giải phóng, tự hào về sức mạnh kháng chiến, biết ơn Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954 trở thành mốc son trong lịch sử xây dựng và phát triển của thủ đô và đất nước, đánh dấu một bước ngoặt có ý nghĩa to lớn, mở ra thời kỳ phát triển mới hết sức vẻ vang trong lịch sử Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội. 65 năm sau, buổi lễ chào cờ lịch sử đó đã được tái hiện.

Thủ đô sau giải phóng.